Công an tỉnh Bình Dương đang điều tra vụ án mạng xảy ra tại nhà riêng của một bác sĩ nha khoa.
Nằm trong khu dân cư Việt Sinh, phường An Phú, thành phố Thuận An vào khuya ngày 4 tháng 5.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 h ngày 4 tháng 5, tại một nhà một người dân xảy ra vụ trộm cắp xe máy.
Phát hiện vụ việc, người đàn ông là bác sĩ nha khoa đã chạy ra can ngăn.
Thì bị đối tượng dùng dao chống trả khiến người này bị thương nặng.
Sau đó kẻ trộm đã lên xe đồng bọn tẩu thoát.
Người đàn ông được chuyển vào bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong ngay sau đó.
Bước đầu nạn nhân được xác định là Phạm Văn Tài, sinh năm 1988, trú tại Bình Phước.
Nhận được tin báo, công an thành phố Thuận An đã có mặt phong tỏa hiện trường.
Lấy lời khai nhân chứng, đồng thời trích xuất camera truy bắt đối tượng gây án.